Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội họp kỳ họp thứ 14, kỳ họp không thường kỳ để thảo luận một số nội dung theo thẩm quyền.
Với 100% số đại biểu có mặt tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua 5 cơ chế chính sách liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Tổng mức hỗ trợ cho năm cơ chế là trên 400 tỷ đồng.
Trong đó, thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ 50% tiền nhà trong 3 tháng cho sinh viên, công nhân, các hộ gia đình, cá nhân thuê nhà thuộc sở hữu nhà nước.
Thành phố sẽ hỗ trợ cho các sinh viên đang thuê nhà tại các khu nhà ở sinh viên do thành phố quản lý.
Hà Nội cũng quyết định hỗ trợ kinh phí cho giáo viên dạy học trên truyền hình với mức 160.000 đồng một giờ dạy với giáo viên chính thức.
Và mức 140.000 đồng một giờ dạy đối với giáo viên trợ giảng.
Cũng trong sáng nay, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cũng thông qua việc phê duyệt chủ trương đầu tư một số dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Và việc điều chỉnh bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn ngân sách thành phố đợt 1 năm hai nghìn hai mươi.